Tổng cục Thống kê cho biết mặc dù dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp trên thế giới.
Nhưng xuất siêu hàng hóa của Việt Nam vẫn được duy trì và tăng trưởng dương.
Tính chung 10 tháng năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 229,2 tỷ usd.
Tăng 4,7 so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó điện thoại và linh kiện là hai mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất.
Đạt 42 tỷ usd, chiếm 18,3 tổng kim ngạch xuất khẩu.
Về nhập khẩu, tính chung 10 tháng, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa ước đạt 210,5 tỷ usd.
Tăng 4% so với cùng kỳ năm trước.